Công an phường Bình Khánh vừa phối hợp cùng các đơn vị cùng đội nghiệp vụ công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vừa kiểm tra và phát hiện một nhóm thanh thiếu niên thuê phòng trọ để sử dụng và mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 1 giờ 45 phút sáng ngày 1 tháng 5, tiến hành kiểm tra hành chính nhà trọ trên đường số 5 thuộc khóm Bình Khánh 7, phường Bình Khánh.
Lực lượng công an phát hiện tại phòng trọ số 9 có Lý Đức Nghĩa, Lý Hữu Đăng và Huỳnh Công Thành cùng trú tại phường Bình Khánh.
Phát hiện và thu giữ nhiều bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng và viên nén nghi là ma túy, tổng trọng lượng khoảng 50 gram.
Có nhiều dụng cụ và tăng vật liên quan đến hoạt động mua bán và sử dụng trái phép chất ma túy của các đối tượng.
Tại cơ quan công an, Nghĩa khai nhận chất tinh thể màu trắng và những viên nén trong các bọc ni lông trên là ma túy của Nghĩa mua đem về phòng trọ cất giấu để sử dụng và bán lại kiếm lời.
Qua test nhanh, cả ba đối tượng đều dương tính với chất ma túy.